Theo Tổng cục Dự trữ Nhà nước, tính đến nay, 22 cục dự trữ nhà nước khu vực đã nhập kho dự trữ quốc gia 190.000 tấn gạo và 80.000 tấn thóc.
Các đơn vị dự trữ nhà nước đã mở thầu đợt 1 mua 190.000 tấn gạo, kết quả trúng thầu 178.000 tấn nhưng chỉ ký hợp đồng được 7.700 tấn và đã hoàn toàn nhập kho dự trữ quốc gia 7.700 tấn vào ngày 30 tháng 6.
Ngày 12 tháng 5, các đơn vị dự trữ nhà nước đã mở thầu đợt 2, kết quả đã trúng thầu, ký hợp đồng và hoàn thành nhập kho dự trữ quốc gia 151.180 tấn gạo vào ngày 30 tháng 6 năm 2000.
Để hoàn thành kế hoạch nhập gạo dự trữ quốc gia được giao, ngày 6 tháng 7, các đơn vị đấu thầu nhà nước khu vực đã mở thầu 3 đợt để mua nốt số gạo còn lại. Kết quả đã trúng thầu, ký hợp đồng và hoàn thành nhập kho dự trữ quốc gia 31.120 tấn gạo vào ngày 15 tháng 8.